Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19, Bộ Y tế cho biết số ca mắc COVID-19 trong ngày 24 tháng 2.
Ở nước ta tiếp tục tăng cao với hơn 69.100 ca mắc mới, tăng gần 8.800 ca so với ngày trước đó.
Và đáng chú ý là có tới gần 48.200 ca trong cộng đồng.
Như vậy là liên tiếp 7 ngày qua, kể từ ngày 18 tháng 2 cho đến ngày 24 tháng 2.
Số ca mắc mới COVID-19 tại Việt Nam đã vượt mốc 40.000 ca F0 một ngày và theo đà tăng mạnh.
Về công tác điều trị, đến nay đã có gần 2,34 triệu ca bệnh COVID-19 ở nước ta được điều trị khỏi.
Trong số các F đang điều trị có hơn 3.100 ca nặng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thì số ca trẻ em nhiễm COVID-19 trên toàn địa bàn thành phố đang tăng cao.
Cụ thể thì số trẻ nhiễm trong tuần từ ngày 14 tháng 2 cho đến ngày 21 tháng 2 cao gấp 3 lần so với tuần trước đó.
Trước tình hình này, thành phố đã có kế hoạch.
Chăm sóc trẻ em bị nhiễm, đó là thực hiện chiến dịch bảo vệ trẻ em, ưu tiên bảo vệ trẻ có nguy cơ bị béo phì.